xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh cũng đã bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong quá trình cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại lô đất trụ sở Đoàn Nghệ thuật tỉnh Cao Bằng vào tháng 9 năm 2017 sau khi đã bán đấu giá.
Đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường phối hợp cùng Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Lào Cai.
Đã phát hiện, kiểm tra thu giữ lô hàng hơn 66.000 sản phẩm đồ chơi trẻ em và thực phẩm đóng gói không rõ nguồn gốc trên địa bàn thành phố Lào Cai. Khoảng 13 giờ ngày 10 tháng 4 năm 2023, tại khu vực quảng trường Ga, thành phố Lào Cai.
Đội quản lý thị trường số 5 của quản lý thị trường phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, công an tỉnh Lào Cai.
Đã phát hiện, kiểm tra, thu giữ lô hàng 167 thùng bia giấy gồm 56.000 chiếc xúc xích, 4.728 đồ chơi phun nước, 4.320 bộ đồ chơi đèn chiếu sáng, 1.080 vỉ đồ chơi đất nặn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là ông Phùng Việt Ninh không xuất trình được hóa đơn, chứng từ, chứng minh rõ nguồn gốc lô hàng kể trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, thu giữ toàn bộ lô hàng và mời chủ hàng về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ. TikTok rồi các kiểu.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh Bến Tre vừa bàn giao hồ sơ vụ tàng trữ, vận chuyển khoáng sản.
Xảy ra vào chiều ngày 11 tháng 4 năm 2023 tại khu vực công trình cầu Rạch Miễu 2 thuộc.
Xã Phú Túc, huyện Châu Thành cho công an huyện Châu Thành tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Theo đó, khoảng 16 h ngày 11 tháng 4 năm 2023, tại khu vực công trình cầu Rạch Miễu 2.
Thuộc xã Phú Túc, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, tổ công tác phát hiện ông Cao Duy Khánh điều khiển xe cạp khoáng sản.
Loại đất dính từ tàu sắt lên xe tải do ông Phạm Văn Bé Bảy điều khiển.
Tổ công tác tiến hành đo thực tế khoang chứa tàu của tàu sắt, thùng chứa xe tải và bãi tập.
Kết đất dính, kết quả xác định có 406,96 mét khối đất dính.
Qua làm việc, các cá nhân nêu trên không cung cấp được hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc số đất dính trên.
Tuy nhiên, trong 3 tháng đầu năm 2023, hạt kiểm lâm liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện hơn 459 bẫy thú các loại, phá hai lán trại trái phép.
Bắt giữ và tái thả ba cá thể hoang dã về với tự nhiên.
Đây là một thực trạng đáng báo động, cần sự phối hợp, tăng cường truy quét, xử lý các đối tượng này.
Tiếng kêu thét trong đau đớn vì bị dính vào bẫy kẹp.
May mắn thì được giải cứu và thoát nạn.
Trong trường hợp xấu hơn, các cá thể chồn này phải kéo lê thân thể cùng với bẫy kẹp.
Vết thương càng lâu ngày có thể dẫn đến hoại tử và cụt chi.
Đoạn clip ngay sau khi được nhóm nhiếp ảnh gia trực tiếp giải cứu và đưa lên mạng xã hội.
Đã gây bức xúc trong dư luận về vấn nạn đặt bẫy săn bắt động vật.
Bản thân tôi là một người khá là yêu động vật, vì thế nên là tôi cho rằng là khi mà nhìn hành động như thế, những con thú bạn ấy bị như vậy thì tôi sẽ cảm thấy rất là đau lòng.
Bởi vì là các bạn ấy xứng đáng có một cuộc sống nó tốt hơn ở khu rừng này để trở về với thiên nhiên.
Và như vậy thì thật sự là nó rất là đáng thương.
Theo tôi thì đây là một hành vi nó không chỉ vi phạm đạo đức.
Mà nó còn vi phạm pháp luật nữa.
Vì thế thì tôi nghĩ rằng là cần có những cái quy định hoặc là những cái luật pháp và cái chế tài xử phạt thật là mạnh.
Để có thể bắt gọn các cá thể động vật này, các đối tượng sử dụng rất nhiều loại bẫy khác nhau.
Phổ biến nhất vẫn là bẫy dây rút, bẫy kẹp bằng sắt có tính sát thương cao.
Đây là 32 loại bẫy các loại được hạt kiểm lâm liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn đã tiến hành tháo gỡ.
Số lượng bẫy phát hiện tăng vọt so với cùng kỳ và gần bằng cả năm 2022.
Cho thấy vấn nạn đặt bẫy hiện nay đang ở mức báo động.
Hơn nữa với phương thức đặt bẫy tinh vi khiến ngày càng có nhiều động vật mắc bẫy.
Và lực lượng chức năng cũng khó phát hiện giải cứu.
Đa phần là họ dùng cái bẫy dây thép, người ta làm bẫy rút thòng lọng này.
Thường là bẫy vào trong cái thú thì nó đi và nó vướng cái chi chân của nó rút.
Nó rút nó thắt cái chân á, nó kéo thú treo hỏng lên.
Nó sẽ tạo thành vết thương ngay chỗ cái vùng.
Nó vùng mà bị thiết bẫy lại thì nó sẽ gây bị thương cái vùng mà bị rút dây.
Gần như là ngày nào chúng tôi từ khi mà hôm có phản ứng đến bây giờ.
Thì gần như ngày nào lực lượng cũng đi các cái tuyến đi xuyên qua rừng.
Để đảm bảo kịp thời phát hiện và tháo dỡ nếu có phát hiện các trường hợp bẫy.
Tuy nhiên, cái việc hiện nay lượng người vào Sơn Trà hàng ngày rất là đông.
Và cái việc để kiểm soát được.
Các đối tượng nào đi vào rừng, đi vào từ chỗ nào, từ vị trí nào.
Thực sự đó là một bài toán rất là khó để tìm ra lời giải.
Không chỉ có cá thể chồn mà cá thể khỉ hay voọc chà vá chân nâu.
Một loài động vật đặc hữu đang được bảo vệ ở bán đảo Sơn Trà cũng đã từng dính bẫy.
Hành vi đặt bẫy này đang tác động lớn đến môi trường sống.
Ảnh hưởng xấu đến hệ sinh thái khu vực.
Cần sớm được các ngành chức năng vào cuộc xử lý quyết liệt.
hành vi đặc bẫy này đang tác động lớn đến môi trường sống
cần sớm được các ngành chức năng vào cuộc xử lý quyết liệt
Thanh tra phối hợp với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương có nhiều xe dù bến cóc.
Xe quá tải hoạt động để tăng cường công tác kiểm tra, xử lý vi phạm theo quy định.
Trong chuyến khảo sát tìm kiếm hang động ở Quảng Bình vừa kết thúc.
Hiệp hội Hoang động Hoàng gia Anh đã phát hiện 22 hang động mới ở khu vực này.
Ban quản lý vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng cho biết.
Sau 3 tuần làm việc thám hiểm hang động ở khu vực Phong Nha Kẻ Bàng.
Huyện Tuyên Hóa và huyện Minh Hóa, Quảng Bình.
Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh cùng các nhà thám hiểm đến từ Úc, Anh, New Zealand.
Đã phát hiện 22 hang động mới với tổng chiều dài 11,7 km.
Trong đó có 20 hang động được phát hiện tại xã Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Và xã Hóa Phúc, xã Hóa Sơn, huyện Minh Hóa.
Hai hang động còn lại được phát hiện ở khu vực Phong Nha Kẻ Bàng.
Để khai thác hang động mới phục vụ du lịch.
Các nhà thám hiểm khoa học và các cơ quan chức năng ở Quảng Bình.
Sẽ tiến hành kiểm tra độ an toàn, dòng chảy, địa mạo, địa chất.
Đối với các hang động mới được phát hiện này.
Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Hội chợ du lịch quốc tế VITM năm 2023.
Với chủ đề Du lịch văn hóa Việt Nam.
Hội chợ năm nay mang một ý nghĩa đặc biệt.
Khi đánh dấu cột mốc 10 năm hình thành và phát triển 2013-2023.
Trong một thập kỷ qua, VITM đã phát triển mạnh mẽ.
Trở thành một sự kiện du lịch có tầm cỡ quốc gia.
Là sự kiện thu hút sự tham gia đông đảo nhất các doanh nghiệp du lịch Việt Nam và quốc tế.
Năm nay, dù có nhiều khó khăn nhưng hội chợ VITM Hà Nội 2023.
Vẫn thu hút sự tham gia trực tiếp của các doanh nghiệp đến từ 50 tỉnh thành phố trong cả nước.
Và 15 quốc gia, vùng lãnh thổ và khoảng 500 gian hàng.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng cho rằng.
Sau 11 lần tổ chức, VITM Hà Nội đã trở thành một trong những hoạt động xúc tiến du lịch quan trọng, là hội chợ có quy mô lớn nhất của ngành du lịch, mang lại những cơ hội.

mang lại những cơ hội thiết thực giúp các doanh nghiệp du lịch điểm đến các địa phương trong nước và quốc tế

Tháng 4 tại trung tâm triển lãm SECC thành phố Hồ Chí Minh. Thương vụ Việt Nam tại Bỉ và Liên minh châu Âu EU mới đây đã có thông tin cảnh báo.
Các doanh nghiệp sản xuất bún, phở, bánh đa từ gạo tại Việt Nam.
Cần phải nâng cao kiểm soát chất lượng khi Ủy ban châu Âu EC đã tiếp nhận hồ sơ.
Theo dõi các sản phẩm bún bánh đa từ gạo có chứa dư lượng thuốc trừ sâu.
Việc Ủy ban châu Âu lập hồ sơ theo dõi dư lượng lượng thuốc trừ sâu.
Hai chloroethanol có trong sản phẩm bún phở bánh đa nhập khẩu từ Việt Nam.
Được đánh giá rất quan trọng.
Do đó, nếu doanh nghiệp Việt Nam không quản lý tốt dư lượng.
Nhiều khả năng Ủy ban châu Âu sẽ đưa vào diện kiểm tra an toàn thực phẩm như mì ăn liền.
Điều này có tác động rất lớn đến xuất khẩu mặt hàng thực phẩm chế biến của Việt Nam.
Bởi Liên minh châu Âu là thị trường lớn với sản phẩm này.
Nhằm mở rộng mạng bay đến các trung tâm kinh tế du lịch lớn trên thế giới.
Ngay sau khi triển khai các đường bay thẳng giữa Úc và Việt Nam.
Ngày 13 tháng 4, Vietjet đã chính thức khai trương đường bay Sydney, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, từ ngày 13 tháng 4, Vietjet cũng khai trương đường bay Sydney - Thành phố Hồ Chí Minh.
Với 3 chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ hai, năm, bảy từ Sydney về tp hcm.
Và thứ tư, sáu, chủ nhật từ tp hcm đi Sydney.
Các chuyến bay thẳng này sẽ được Vietjet sử dụng tàu bay lớn A330 hiện đại.
Trước đó, hãng bay này cũng khai trương bay từ Melbourne về tp hcm.
Với tần suất 3 chuyến một tuần.
Việc triển khai đường bay thẳng từ tp hcm đến Melbourne, Sydney.
Sẽ đáp ứng nhu cầu di chuyển du lịch, công tác và thăm thân của đông đảo người dân.
Với việc liên tiếp mở đường bay mới tới các điểm đến trong nước và quốc tế.
Đã giúp Vietjet kết nối đến các trung tâm quan trọng trong khu vực và quốc tế.
Như Úc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Kazakhstan, Indonesia, Malaysia, Singapore, Thái Lan.
Nhằm chủ động trong quản lý, điều hành, hỗ trợ giữa người dân và doanh nghiệp.
Tạo động lực để bứt phá cho thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa có đề xuất.
Giao một số chức năng, nhiệm vụ thuộc thẩm quyền thuộc Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Trong một số lĩnh vực.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, hiện thành phố Thủ Đức chỉ có thẩm quyền ngang quận huyện.
Chưa phát huy được vai trò của chính quyền đô thị đúng nghĩa.
Khiến quá trình triển khai công việc mất nhiều thời gian công sức.
Chưa đảm bảo đúng tiến độ, chưa đáp ứng kỳ vọng của người dân.
Về sự phát triển vượt bậc của mô hình thành phố trong thành phố đầu tiên của cả nước.
Do đó, trong dự thảo hồ sơ xây dựng nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cơ chế.
Chính sách đặc thù phát triển tp hcm đang được Bộ Tư pháp thẩm định.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư kỳ vọng việc tăng quyền cho thành phố Thủ Đức ở nhiều lĩnh vực.
Sẽ tạo chủ động trong quản lý điều hành, hỗ trợ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Đây cũng là động lực để Thủ Đức thu hút nhiều nguồn vốn động lực trong và ngoài nước.
Đáp ứng mục tiêu đóng góp 30% GDP của tp hcm và chiếm 7% GDP của cả nước.
Thí điểm tăng quyền cho thành phố Thủ Đức sẽ là cơ sở để nhân rộng mô hình thành phố.
Thuộc thành phố tại địa phương khác.
tháng tám năm hai nghìn mười chín
2022, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành chỉ thị số 17 CT trên TU.
Về việc đẩy mạnh công tác chuyển đổi số và xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh.
Xác định đổi mới sáng tạo trong doanh nghiệp và ươm mầm hệ sinh thái khởi nghiệp công nghệ.
Là hai mũi nhọn để thực hiện chỉ thị này.
Thành phố Hồ Chí Minh đang liên tiếp đẩy mạnh các hoạt động giao lưu công nghệ.
Từng bước áp dụng trong vận hành đô thị thông minh.
Ban chỉ đạo chuyển đổi số tp hcm đã chọn 2023 là năm chủ đề về dữ liệu số.
Đây là cơ sở quan trọng nhất để tiến tới đô thị thông minh.
Sở Thông tin Truyền thông thành phố nhấn mạnh vào giải pháp tạo lập và duy trì dữ liệu số của thành phố.
Phục vụ chia sẻ hỗ trợ và ra quyết định.
Trong đó tập trung phát triển ba nhóm dữ liệu.
Thứ nhất, nhóm dữ liệu phục vụ cho quản lý đất đai đô thị.
Thứ hai, nhóm dữ liệu liên quan đến thông tin người dân.
Và thứ ba, nhóm dữ liệu về phát triển tài chính doanh nghiệp.
Dữ liệu là cốt lõi trong bất cứ chiến lược chuyển đổi số và chiến lược đô thị thông minh nào.
Cần đồng bộ hóa kho dữ liệu từ cấp độ quản lý thành phố, cấp độ doanh nghiệp và cấp độ dân cư.
Công nghệ và đổi mới sáng tạo đã giúp xử lý kho dữ liệu đó.
Giúp đồng bộ phân tích và đưa ra các giải pháp theo yêu cầu.
Điều quan trọng là chúng tôi kỳ vọng tiếp tục có thêm sự đồng hành của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong các quy trình chính sách hỗ trợ để giúp nhanh chóng đưa công nghệ ứng dụng vào xử lý dữ liệu.
Trên cơ sở định hướng dữ liệu này, các sở ngành tại tp hcm đẩy mạnh triển khai thống nhất các hệ thống thông tin chuyên ngành.
Dự kiến năm 2023 sẽ có 6 hệ thống thông tin chuyên ngành của 6 sở ngành đưa vào vận hành.
Bao gồm hồ sơ sức khỏe điện tử, hệ thống thông tin quản lý đất đai, hệ thống thông tin quản lý xây dựng.
Quản lý đối tượng bảo trợ xã hội, quản lý đầu tư công và quản lý hộ kinh doanh cá thể.
Và cuối cùng là cơ sở dữ liệu quy hoạch.
Thành phố Hồ Chí Minh đang chủ động kêu gọi sự chung tay của doanh nghiệp công nghệ vào chủ trương này để đẩy nhanh tiến độ thực hiện. Quan trọng nhất là cái phần thu nhập dữ liệu, thì cái nền tảng IoT.
Quan trọng nhất. Ngoài ra là dữ liệu hình ảnh cũng là dữ liệu cũng cần quan trọng và đồng bộ với nhau. Thì việc mà tổng hợp cái dữ liệu IoT và dữ liệu camera cũng như là phân tích hình ảnh, phân tích dữ liệu lớn, chúng tôi cũng xây dựng những cái nền tảng để xử lý dữ liệu thô, giúp cho có thể đưa ra các insight cho cái người vận hành hệ thống dữ liệu đấy có thể nắm bắt tình hình thực tế một cách nhanh chóng và có thể đưa ra các cái quyết định chính xác và nhanh nhất.
Sau hơn 6 tháng thực hiện chỉ thị 17 CTTU, thành phố Hồ Chí Minh đạt một số thành tựu nhất định trong chiến lược đô thị thông minh.
Thành phố vào năm 2022 nằm ở vị trí 111, tức đã tăng 68 bậc so với năm 2021 trong top 200 hệ sinh thái năng động nhất toàn cầu.
Thành phố cũng xếp thứ ba về chuyển đổi số toàn quốc năm 2021.
Kinh tế số thành phố chiếm 15,38% GDP năm 2022.
Tạo động lực cho những hoạt động tiếp theo của thành phố Hồ Chí Minh tiến đến đô thị thông minh.

Thành hệ sinh thái khởi nghiệp bền vững. Thành phố đã triển khai nhiều chương trình, đề án quan trọng như chương trình chuyển đổi số, đề án xây dựng thành phố thông minh.
Chỉ thị 17 CTTU đặt ra mục tiêu năm 2022 đến năm 2025, Thành phố Hồ Chí Minh tạo lập tích hợp và khai thác hiệu quả các dữ liệu phục vụ công tác phục hồi phát triển kinh tế xã hội và quản trị thành phố theo hướng hiện đại, xây dựng để trở thành đô thị thông minh.
và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay